Ngay từ quý 2 năm 2016, nhiều chuyên gia đã đưa ra nhận định chỉ tiêu xuất khẩu năm 2016 sẽ khó mà đạt được mục tiêu. Thì tình hình trong nước thì cũng rất là khó khăn do ví dụ thiên tai, dịch bệnh và một số những điều kiện khó khăn của sản xuất kinh doanh, nó làm cho cái tốc độ tăng trưởng của xuất khẩu khó có khả năng thực hiện được cái mục tiêu của Quốc hội đề ra trong năm 2016. Tính đến tháng 11 năm nay, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu ước tính đạt 159,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,5% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, các số liệu thống kê cho thấy mức tăng trưởng xuất khẩu phần lớn nằm trong khu vực FDI.
Cụ thể, khu vực kinh tế trong nước đạt 45,4 tỷ usd, tăng 4,8.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài kể cả dầu thô đạt 114,1 tỷ usd, tăng 8,7.
Điều đó cho thấy khu vực kinh tế trong nước còn nhiều khó khăn.
Mới đây, Quốc hội đã đưa ra chỉ tiêu kinh tế xã hội cho năm 2017, trong đó chỉ tiêu xuất khẩu sẽ tăng 6 đến 7%, thấp hơn 3 đến 4% so với chỉ tiêu đặt ra cho năm 2016.
Theo đó, mục tiêu trọng tâm trong năm 2017 là đẩy mạnh khu vực kinh tế tư nhân và chú trọng đến thị trường trong nước.
Thông tư 58 của Bộ Giao thông Vận tải đã khiến cho người dân ở khắp các tỉnh thành tới các điểm thu đổi giấy phép lái xe để đổi từ giấy phép lái xe dạng bìa sang vật liệu PET.
Đang nói là trong số này.
Có rất nhiều giấy phép lái xe không thời hạn hoặc vẫn còn thời hạn sử dụng.
Điều này khiến cho các trung tâm thu đổi quá tải, người dân mệt mỏi và tệ nạn cò giấy phép lái xe lại tái diễn.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là một điểm thu đổi giấy phép lái xe của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Hàng trăm người chầu trực, chờ đến lượt mình.
Có những người phải đến từ tờ mờ sáng, nhiều người phải ngậm ngùi ra về dù đã phải chờ đợi rất vất vả.
Vì chen chúc nhau lại cũng vất vả lắm, đi xa.
Đi rất là sớm đến đây xếp hàng ấy, đi từ 6 giờ đấy. Ở đây là.
Ở gần đây có những người đi xa họ đến đây rất sớm, đến đây nhiều người và đi từ 4-5 giờ sáng đến đây xếp hàng rồi.
Không chỉ ở Hà Nội, ở hầu khắp các tỉnh thành trong cả nước.
Những ngày qua, người dân đã đến các điểm đổi giấy phép lái xe rất đông.
Nguyên nhân là do quy định của thông tư 58 của Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó, thời hạn đổi giấy phép lái xe của xe ô tô là 31 tháng 12.
Còn đối với giấy phép lái xe mô tô, tới năm 2020 mới hết hạn.
Nhưng nhiều đối tượng đã tung tin đồn là.
Không đổi giấy phép lái xe mô tô trước năm 2016 sẽ bị cảnh sát giao thông xử phạt.
Hoặc người lái sẽ phải thi lại lý thuyết.
Tôi đọc trên đấy là bảo là cứ 31 tháng 12 là đổi bằng phép lái xe là mất phí thấp.
Còn sang 2017 là bắt buộc phải thi lại chứ không cho đổi nữa.
Theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải, lệ phí để đổi một giấy phép lái xe là 135.000 đồng.
Nhưng trước cảnh phải chờ.
Đợi trong mệt mỏi, nhiều người đã chấp nhận mất thêm tiền cho một số đối tượng.
Tự nhận là trung gian, cò mồi mà vẫn chưa thể đổi được giấy phép lái xe.
Ra đến đây thấy từ sáng đông quá thì bắt buộc phải ra nhờ họ ở ngoài cổng họ làm cho.
Rưỡi qua co và mà thấy người ta bảo là về nộp mất 135.000 ở trong phí đổi rồi 385.000 tổng.
Như vậy, quy định đổi giấy phép lái xe của Bộ Giao thông Vận tải.
Đã gây ra rất nhiều phiền toái cho người dân.
Điều đáng nói là quy định này đã bị Bộ Tư pháp phản đối.
Theo Bộ Tư pháp, việc đổi giấy phép lái xe không thời hạn hoặc đang còn thời hạn là quyền.
Chứ không phải nghĩa vụ của người sở hữu giấy phép lái xe.
Mới đây nhất, Bộ Tư pháp đã đề nghị Bộ Giao thông rà soát quá trình thực hiện thông tư 58.
Để có biện pháp khắc phục hậu quả nếu có và xem xét.
Xử lý trách nhiệm với tập thể cá nhân đã tham mưu ban hành văn bản này.
Dự án đường vành đai bao quanh hồ Eak.
Nằm trên địa bàn thị trấn Ea Ca, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắc.
Có tổng chiều dài gần 7 km, rộng 13 m do Ủy ban Nhân dân huyện Eka làm chủ đầu tư.
Với kinh phí hàng chục tỷ đồng.
Tuy nhiên do ngân sách còn hạn hẹp, Ủy ban Nhân dân huyện Eka đã tuyên truyền.
Vận động các hộ dân sinh sống trong khu vực tự nguyện hiến tặng hàng nghìn mét vuông đất.
Và các doanh nghiệp tự nguyện bỏ kinh phí ra xây dựng, tạo diện mạo mới cho đô thị vùng sâu này.
Theo quy hoạch mở rộng phát triển thị xã Ea Ca trong tương lai thì hồ chứa nước Ea Ca.
Sẽ nằm trong khu vực thị xã. Với vị trí đó, hồ nước sẽ đóng vai trò hết sức quan trọng.
Trong việc mở rộng không gian kiến trúc đô thị để phát triển khu vực dân cư thương mại.
Dịch vụ du lịch trong phát triển tổng thể kinh tế xã hội của thị trấn Ea Ca hiện tại nói riêng.
Và toàn huyện nói chung. Vì vậy, huyện Ea Ca đã quyết định xây dựng dự án đường vành đai.
Bao quanh hồ gắn với dự án du lịch hồ Eak, đồi Chư Cúc nhằm mở rộng phát triển không gian đô thị của huyện.
Với tinh thần nhà nước và nhân dân cùng làm, đến thời điểm hiện tại đã có 13 doanh nghiệp.
Đóng góp hơn 9 tỷ đồng và hơn 100 hộ dân ở tổ dân phố 1, thị trấn Ea Ca và xã Ea Ca Mút.
Cũng tự nguyện hiến tặng hơn 40.000 m2 đất để thực hiện dự án với chiều dài 3,5 km.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Ea Ca, giai đoạn 1 của dự án xây dựng đường vành đai bờ hồ Ea Ca có.
Kinh phí đầu tư hơn 11,2 tỷ đồng, trong đó các doanh nghiệp đóng góp gần 9 tỷ đồng.
Ngân sách huyện chỉ bỏ ra khoảng 1,8 tỷ đồng.
Chưa kể người dân hiến đất tháo rỡ công trình kiến trúc trên đất trị giá hàng tỷ đồng.
Giai đoạn 2 của dự án sẽ được triển khai từ năm 2017 đến năm 2020.
Huyện sẽ hoàn thiện đất nền, mặt đường toàn tuyến với chiều dài 7,3 km.
Xây dựng các hạng mục công trình phục vụ phát triển du lịch.
Mô hình mỗi khu dân cư hỗ trợ kinh phí không tính lãi giúp.
Kinh doanh thoát nghèo bền vững ở thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Đã khơi dậy truyền thống tương thân tương trợ trong cộng đồng dân cư.
Qua một năm triển khai, mô hình đã tạo ra sức lan tỏa lớn.
Giúp nhiều gia đình vượt qua khó khăn, vươn lên thoát nghèo bền vững.
Mà không trông chờ ỉ lại vào nhà nước.
Sự ra đời của mô hình mỗi khu dân cư hỗ trợ kinh phí không tính lãi.
Giúp một hộ nghèo sản xuất kinh doanh thoát nghèo bền vững.
Của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thị xã Sông Cầu đã huy động được sức mạnh của cộng đồng.
Tương thân tương ái ngay trong các khu dân cư.
Nơi có những gia đình còn khó khăn trong cuộc sống.
Sau một năm triển khai mô hình, thị xã Sông Cầu đã có 49 hộ nghèo.
Của 49 khu dân cư tại 12 xã phường được hỗ trợ vay vốn sản xuất.
Hiện phần lớn các hộ này đã cơ bản thoát nghèo.
Vươn lên có cuộc sống và nghề nghiệp ổn định.
Mỗi khu dân cư sẽ tự huy động đóng góp khoảng 10 triệu đồng.
Và quỹ vì người nghèo thị xã sẽ hỗ trợ thêm khoảng từ 5 triệu đồng.
Trên cơ sở đó ở khu dân cư.
Mỗi một cái hộ nghèo mà được bình chọn đó sẽ được một chi hội đoàn thể.
Chịu trách nhiệm đăng ký, trợ giúp, hỗ trợ, hướng dẫn phương thức sản xuất.
Từ nguồn vốn vay của mô hình, các hộ nghèo tự chọn phương thức sản xuất.
Kinh doanh, phát triển kinh tế phù hợp với điều kiện đặc thù của địa phương và gia đình.
Như chăn nuôi bò, mua phương tiện vận chuyển ngư lưới cụ.
Sau thời gian trí thú làm ăn, tích lũy, nhiều gia đình đã có nguồn thu nhập ổn định.
Tiến đến thoát nghèo bền vững, điển hình như gia đình anh Lưu Quang Trường.
Ở thôn 2 xã Xuân Hải là một ví dụ.

ở khu dân cư mỹ thành phường xuân thành
Ở gần biển nhưng anh Nguyễn Phụng Dẹo ở khu dân cư Mỹ Thành, phường Xuân Thành.
Không thể cùng các ngư dân khác đánh bắt hải sản xa bờ vì sức khỏe yếu.
Được vay vốn từ mô hình, gia đình anh Dẹo đã mua thêm lưới đánh ghẹ.
Sửa sõng câu khai thác hải sản ven bờ gặp những ngày trời yên biển lặng.
Thấp nhất anh Dẹo cũng thu nhập trên dưới 300.000 đồng.
Đủ trang trải cuộc sống và nuôi con ăn học.
Hiệu quả từ mô hình mỗi khu dân cư hỗ trợ kinh phí không tính lãi giúp một hộ nghèo sản xuất kinh doanh thoát nghèo bền vững.
Ở thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên không những giúp nhiều hộ gia đình nghèo vươn lên có cuộc sống ổn định.
Mà còn thắt chặt thêm tinh thần đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Ngoài ra, mô hình cũng giúp những hộ nghèo khắc phục tính trông chờ ỷ lại vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Chăm chỉ lao động, vươn lên thoát nghèo bằng chính sự giúp đỡ của bà con hàng xóm và sức lao động của mình.
Niềm vui, niềm tin của ngư dân như được nhân đôi khi sản lượng hải sản tăng cao so với cùng kỳ năm trước.
Và nhất là sau khi Bộ Tài nguyên và Môi trường công bố biển miền Trung đã an toàn.
Điều này giúp ngư dân tiếp tục bám biển vươn khơi.
Với hơn 2.000 tàu thuyền tham gia đánh bắt cá tại ngư trường.
Sản lượng hải sản của thị xã Hoàng Mai và huyện Quỳnh Lưu mỗi năm đạt gần 80 tấn.
Và thời gian đầu sau sự cố môi trường biển miền Trung.
Nghề biển của ngư dân vùng phía Bắc tỉnh cũng bị ảnh hưởng vì tâm lý giá cả và mức tiêu thụ sản phẩm giảm đáng kể.
Tuy nhiên, do làm tốt công tác tuyên truyền, vận động, phổ biến kịp thời các văn bản chỉ đạo từ các cấp.
Đến nay sản xuất thủy sản ở khu vực này đã ổn định trở lại.
Kinh tế biển là một trong những mũi phát triển quan trọng của thị xã Hoàng Mai.
Vì vậy, để giúp ngư dân tiếp tục nâng cao hiệu quả sản lượng, bám biển vươn khơi.
Nhất là sau khi Bộ Tài nguyên và Môi trường công bố biển miền Trung an toàn.
Thị xã tiếp tục đẩy mạnh triển khai hỗ trợ ngư dân vay vốn, đóng mới tàu thuyền theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Đây là điều kiện cho ngư dân ổn định tinh thần để sinh kế bền vững với nghề biển.
Về lâu dài đó thì chủ trương của thị xã Hoàng Mai đó là đang chỉ đạo là chuyển đổi nhanh cái cơ cấu tàu thuyền.
Từ cái vùng lộng ra vùng khơi, đặc biệt là đóng mới cái tàu to máy lớn.
Rồi mua sắm các trang thiết bị hiện đại để khai thác hải sản xa bờ.
Cũng như là bảo vệ chủ quyền an ninh biển đảo.
Sự cố môi trường biển xảy ra tại Hà Tĩnh, địa phương giáp Nghệ An.
Nhưng ngư trường đánh bắt cá của ngư dân Nghệ An chủ yếu ở Vịnh Bắc Bộ ít ảnh hưởng.
Do đó sản lượng 10 tháng đầu năm nay.
Toàn tỉnh đạt trên 110 tấn, vượt 6% so với cùng kỳ năm trước.
Đặc biệt hơn, sau khi Bộ Tài nguyên và Môi trường công bố biển an toàn.
Chắc chắn số tàu thuyền tiếp tục ra khơi đánh bắt hải sản của tỉnh sẽ tăng lên nhanh chóng. Đến năm nay thì là cái đội tàu thuyền khai thác biển khơi của Nghệ An được tăng lên rất đáng kể nhờ cái nghị định 67 của chính phủ. Tới đây thì chắc chắn rằng là nghề biển của
Với đường biển dài, kinh tế biển là một trong những mũi trọng điểm của nhiều địa phương trong tỉnh.
Vì vậy dù không bị ảnh hưởng ô nhiễm môi trường do Formosa gây ra.
Nhưng để bảo vệ ngư dân đánh bắt hải sản và bảo vệ người tiêu dùng.
Các ngành địa phương đã chủ động phối hợp, triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Từ quan trắc thường xuyên mức độ ô nhiễm môi trường nước biển.
Đẩy mạnh tuyên truyền, vận động và hỗ trợ kịp thời cho ngư dân.
Với sự nỗ lực đó, đến nay nghề biển của Nghệ An đã sôi động trở lại.
Vừa đưa ra cảnh báo trong 10 ngày tới tại các tỉnh Bắc Bộ phổ biến ít mưa.
Thời tiết khô hanh đề phòng cháy nổ.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh và khô trong 10 ngày tới.
Tại các tỉnh Bắc Bộ phổ biến ít mưa, thời tiết khô hanh.
Đặc biệt trong khoảng thời gian từ ngày bảy đến ngày 11 tháng 12.
Nguy cơ cao phát sinh cháy nổ gây nguy hiểm đối với các diện tích rừng trên khu vực.
Và các hoạt động sinh hoạt sản xuất.
Cụ thể từ ngày 6 tháng 12, ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời chuyển rét.
Vùng núi có rét đậm.
Sau đó do ảnh hưởng kết hợp với trường phân kỳ trên cao, tình trạng trời rét.
Vùng núi có rét đậm xảy ra vào ban đêm và sáng sớm.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 12 tới 15 độ C, vùng núi cao từ 6 đến 9 độ C.
Gió đông bắc trong đất liền lại mạnh lên cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Từ gần sáng ngày 6 tháng 12 ở Vịnh Bắc Bộ gió Đông Bắc mạnh lên cấp 6.
Có lúc cấp 7 giật cấp 8.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 tới 4 mét, biển động mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai dự báo cấp 1.
Trong một năm học, toàn quốc xảy ra gần 1.600 vụ việc học sinh đánh nhau.
Ở trong và ngoài trường học, tức là khoảng 5 vụ diễn ra trong một ngày.
Và cứ khoảng trên 5.200 học sinh thì có một vụ đánh nhau.
Cứ hơn 11 em học sinh thì có một em bị buộc phải thôi học vì đánh nhau.
Vậy làm thế nào để đẩy lùi bạo lực ra khỏi học đường?
Xin tham khảo mô hình học đường an toàn mà thành phố Hà Nội vừa triển khai thí điểm.
Và thành công tại 20 trường phổ thông.
Đây là một buổi sinh hoạt của câu lạc bộ em gái và câu lạc bộ em trai.
Tại một trường cấp 2 được áp dụng mô hình trường học an toàn.
Đây là giáo trình dành cho.
Lạc bộ em gái. Mỗi em gái ở đây đều là một thủ lĩnh của sự thay đổi.
Và cần rèn luyện tính quyết đoán và mục tiêu sống, không bị ảnh hưởng tâm lý bởi những lời châm chọc.
Thời gian sinh hoạt tại câu lạc bộ đã mang lại nhiều kỹ năng cũng như hiểu biết cần thiết cho các em gái.
Mình nên sống hòa đồng, đoàn kết thân ái với các bạn để không có những xích mích.
Song hành cùng các thủ lĩnh bạn trai, các bạn trong câu lạc bộ cam kết cho các mối quan hệ không bạo lực.
Cam kết làm thủ lĩnh cho sự thay đổi.
Cho bình đẳng giới, vì một môi trường học đường không bạo lực.
Bây giờ là cuộc sống bình đẳng giới nên là không nên đánh bạn gái phải.
Đàn ông phải biết bảo vệ và chăm sóc bạn gái.
Trường phổ thông triển khai thành công mô hình này tại Hà Nội đều dựa trên sự tham gia ủng hộ của các bậc phụ huynh.
Các thầy cô giáo chủ nhiệm, các ban giám hiệu, những người luôn kề vai sát cánh.
Cùng các em học sinh.
Đáng chú ý hiện nay Hà Nội đã có hơn 800 lãnh đạo trẻ là các em học sinh.
Tại các trường đóng vai trò dẫn dắt thực hiện các sự kiện truyền thông.
Chống lại bạo lực học đường, thu hút hàng chục nghìn học sinh.
Hàng chục nghìn phụ huynh và hàng nghìn giáo viên tham gia.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng triển khai 20 phòng tham vấn nhận được sự tin tưởng, chia sẻ.
Của gần 8.000 học sinh về những vấn đề bạo lực mà các em gặp phải.
Hiện tại thì mới chỉ có 20 trường học được áp dụng dự án.
nhưng mà em không biết là các em có thể làm gì
Hy vọng rằng là trong tương lai thì tất cả các trường cũng sẽ có những cái dự án tương tự.
Bạo lực giới, bạo lực học đường cũng như là về sự kỳ thị.
Đối với cả giới tính thứ ba là đã không còn nữa.
Trong thời gian tới thì chúng tôi rất là hy vọng.
Tất cả những 20 trường thì tiếp tục tham gia dự án.
Và cũng tiếp tục triển khai thực hiện cái dự án này trong mở rộng cho nhiều trường khác.
Nhất là về mô hình tâm lý và những vấn đề về việc bình đẳng giới.
Trong các trường học hiện nay.
Đẩy lùi bạo lực ra khỏi học đường.
Vì một học đường không bạo lực.
Vấn đề tưởng chừng khó giải quyết trên quy mô toàn cầu.
Đến nay đã có lời giải rõ ràng.
Và lời giải lại hoàn toàn nằm trong tay chúng ta.
Những nhà hoạch định chính sách giáo dục.
Các bậc phụ huynh, những thầy cô giáo và các em học sinh.
Sự thành công của mô hình trường học an toàn của thủ đô.
Đã minh chứng cho sự đúng đắn của lời giải đó.
Trong phần tin quốc tế, Pakistan sẵn sàng đàm phán toàn diện với Ấn Độ.
UNESCO công nhận điệu nhảy Rumba của Cuba là di sản thế giới.
Về việc khủng bố từ Pakistan, phía Pakistan cho biết sẵn sàng đàm phán với Ấn Độ.
Trong khuôn khổ của một cuộc đối thoại toàn diện.
Vốn được nhất trí bên lề hội nghị Trái tim châu Á từ năm 2015.
Tại hội nghị Trái tim châu Á tiến trình Istanbul.
Lần thứ 6 đã khai mạc tại thành phố Amritsar, bang Punjab, Tây Bắc Ấn Độ.
Ông Sartaj Aziz, cố vấn về các vấn đề đối ngoại của Thủ tướng Pakistan cho hay.
Sự hiện diện của Pakistan tại hội nghị này thể hiện cam kết của đất nước này.
Đối với hòa bình và an ninh của khu vực.
Ông Aziz còn cho biết thêm, Pakistan sẽ không nêu vấn đề Kashmir.
Hay bất kỳ vấn đề song phương nào với Ấn Độ tại hội nghị Trái tim châu Á lần này.
Vì đây không phải là diễn đàn cho việc đó.
Đồng thời tái khẳng định rằng sự hiện diện của ông.
Tại Ấn Độ là dấu hiệu cho thấy Pakistan sẵn sàng đàm phán song phương.
Điệu nhảy Rumba của Cuba vừa được tổ chức UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Bởi đó là biểu tượng của toàn bộ xã hội Cuba.
Và điệu nhảy này bảo vệ quyền đa dạng văn hóa dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau.
Ủy ban Liên chính phủ của UNESCO cho rằng Rumba Cuba là điệu nhảy mô tả lòng tự trọng.
Và sự bền bỉ, góp phần vào việc hình thành bản sắc dân tộc.
Đồng thời nhấn mạnh.
Rumba Cuba với sự phong phú trong nhịp điệu, sự duyên dáng và gợi cảm của các bước nhảy.
Kết hợp với lời ca và niềm vui có khả năng kết nối nhiều người.
Không phân biệt giới tính, hoàn cảnh xã hội hay địa lý.
Rumba là điệu nhảy được ra đời từ các khu dân cư nghèo khổ của Cuba.
Với những đặc điểm liên quan tới văn hóa châu Phi.
Nhưng đồng thời cũng pha trộn một số yếu tố đặc trưng của văn hóa Mỹ Latin.
Và điệu nhảy flamenco của Tây Ban Nha.
Chính phủ cánh hữu Na Uy vừa tránh được.
Nguy cơ sụp đổ sau khi đạt được một thỏa thuận về dự thảo ngân sách 2017 vào phút chót.
Theo dự thảo ngân sách 2000.
Chính phủ Na Uy sẽ chi thêm khoảng 670 triệu euro.
Cho vấn đề khí hậu và môi trường, chính sách gia đình.
Giáo dục và nghiên cứu và giao thông đường sắt.
Các cuộc đàm phán về dự thảo ngân sách 2017 của Na Uy.
Đã rơi vào bế tắc khi Đảng Tự do tuyên bố rút khỏi đàm phán.
Vì không hài lòng với việc thiếu các biện pháp chống biến đổi khí hậu.
Nếu không đạt được nhất trí.
Về dự thảo ngân sách này.
Chính phủ do Thủ tướng Erna Solberg lãnh đạo.
Sẽ phải kêu gọi một cuộc bỏ phiếu tín nhiệm tại Quốc hội.
Trong trường hợp thất bại.
Na Uy phải đàm phán thành lập chính phủ mới.
Đại diện công đảng tại Anh cho biết.
Chính đảng này sẽ tìm cách sửa đổi dự luật.
Nhằm bảo đảm quyền vào thị trường chung châu Âu.
Của các doanh nghiệp và người lao động Anh.
Khi nước này rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Chủ tịch Công đảng Anh Jeremy Corbyn cho biết.
Đề xuất sửa đổi dự luật.
Sẽ không làm chậm tiến trình Brexit.
Và điều này là cần thiết để ngăn chặn việc.
Một số người trong đảng bảo thủ.
Muốn cắt đứt các mối quan hệ với EU.
Giảm thuế công ty.
Và xây dựng lên một loạt thỏa thuận thương mại với Mỹ.
Theo ông, điều đó sẽ dẫn đến.
Việc mức lương của người lao động.
Chi tiêu công và mức sống ở Anh bị giảm.
Ngày hôm nay, chính phủ Anh sẽ có phiên tranh luận.
Tại Tòa án tối cao Anh về phán quyết.
Liệu việc kích hoạt điều khoản 50.
Trong Hiệp ước Lisbon.
Có phải xin ý kiến của các nghị sĩ trước hay không.
Điều khoản 50 đưa ra các quy định.
Tiến trình để một nước.
Muốn ra khỏi EU cần phải thực hiện.
Ít nhất 32 người đã thiệt mạng.
Trong vụ nổ hầm mỏ khai thác than đá.
Tại thành phố Xích Phong.
Thuộc khu vực Nội Mông của Trung Quốc.
Nguyên nhân ban đầu được đưa ra.
Là do nổ khí ga dẫn tới vụ tai nạn này.
Vụ việc xảy ra khi 181 công nhân.
Đang làm việc dưới lòng đất.
Tại mỏ khai thác than của công ty khai thác khoáng sản Bao Ma.
Hiện công tác tìm kiếm.
Và cứu nạn vẫn đang được triển khai.
Trong khi 149 công nhân.
Đã được đưa lên mặt đất.
Trung Quốc là quốc gia sản xuất than đá lớn nhất thế giới.
Và các vụ tai nạn hầm mỏ.
Chết người xảy ra khá thường xuyên.
Tháng 9 vừa qua, ít nhất 18 người.
Đã thiệt mạng trong một vụ nổ mỏ than.
Tại khu tự trị Hồi Ninh Hạ.
Tây Bắc Trung Quốc.
Trung tâm Khí tượng học Quốc gia Trung Quốc.
Vừa ban bố cảnh báo màu cam.
Tức mức độ ô nhiễm không khí nặng.
Khi mức cảnh báo này được đưa ra.
Các hoạt động ngoài trời của các trường học.
Sẽ bị hủy và các dự án xây dựng.
Phải tạm ngừng.
Khói mù nghiêm trọng tiếp tục xảy ra.
Tại một số nơi như thủ đô Bắc Kinh.
Và các thành phố Thiên Tân, Hà Bắc.
Sơn Đông, Hà Nam và Sơn Tây.
Ở khu vực trung tâm và nam thành phố Hà Bắc.
Nồng độ PM 2.
Trong không khí, cao hơn
năm trăm linh mg một mét khối
Với tầm nhìn giảm xuống dưới 200 mét.
Trung Quốc có hệ thống cảnh báo.
Thời tiết theo màu gồm 4 bậc.
Mức nghiêm trọng nhất là màu đỏ.
Tiếp theo là màu cam, vàng và xanh lơ.
Sau khi trải qua một loạt.
Đợt ô nhiễm khói mù gần đây.
Chính quyền Trung Quốc dự định cắt giảm.
Ít nhất 10% nồng độ PM cho phép.
Tại các thành phố lớn vào năm hai nghìn.